Nhập thần. Họ là những người làm công tác tình báo chiến lược, được ta cài cắm vào hoạt động trong hàng ngũ của địch. Ủy ban
Những chiến sĩ biệt động Sài Gòn, những cụm tình báo, cơ sở cách mạng.
Các đường dây giao liên để truyền các tin tức tình báo đã góp phần đắc lực vào đại thắng mùa xuân năm 1975.
Năm 1968 thì phối hợp với Tết Mậu Thân ở miền Nam chúng ta đánh rất mạnh vào thành phố.
Thì tình báo có cử hai bộ phận đi sâu vào hậu phương địch, tập kích vào sân bay của địch ở hậu phương địch.
Diệt 2B52 và 4 F4.
Thế thì hai cái tổ này sau này 8 đồng chí về đều được phong anh hùng.
Sau những trận đánh đi vào lịch sử như trận đánh chiếm cầu Rạch Chiếc, Bộ Tổng Tham mưu, Tổng nha Cảnh sát của Ngụy quyền Sài Gòn. Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân,
Với thành tích và những chiến công đặc biệt xuất sắc.
Lữ đoàn 316 đặc công.
Biệt động Bộ Tham mưu miền B2 và 10 cá nhân đã được Đảng và Nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Khi mà nghe cái chiến.
Thắng Buôn Ma Thuột á, thì chúng tôi thấy là tình hình tới nơi rồi, bây giờ phải làm sao đây? Do đó chúng tôi chỉ đạo cho tất cả các cơ sở là chuẩn bị hết, chuẩn bị cờ, chuẩn bị hầm bí mật, chuẩn bị tất cả mọi thứ để khi bộ đội về mình chủ động mình giành thắng lợi. Những thành tích và chiến công của Lữ đoàn 316 đặc công biệt động.
Đã tô thắm trang sử vàng của dân tộc.
Luôn là niềm tự hào của quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thưa quý vị, thời gian qua, các cán bộ và người dân bản Thọn Pẹ, huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Đã có nhiều hoạt động ý nghĩa hỗ trợ người dân xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Những việc làm này càng làm thắt chặt thêm tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân hai nước, xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.
Bà Chây Gia Sơn Gia và chị Sư May rất vui mừng hôm nay được đi cùng đoàn cán bộ và nhân dân bản Thong Pẹ, huyện Căm Cợt, tỉnh Pô Ly Khăm Xây.
Sang tham quan một số mô hình kinh tế xây dựng khu dân cư mẫu, vườn mẫu, các mô hình chăn nuôi hiệu quả tại xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Với suy nghĩ học tập kinh nghiệm để đưa sản phẩm áp dụng tại quê hương mình nên bà Chay Gia Sơm Gia và chị Sư Mây đã tìm hiểu sâu một số mô hình.
Như nuôi chim bồ câu, nuôi hươu lấy nhung và học hỏi kinh nghiệm trồng giống bưởi hồng Quang Tiến, giống ngô bắp lai hiện đang mang lại hiệu quả cao ở địa bàn xã Sơn Kim 1.
Ở đây nhiều mô hình lắm, lần này sang đây mình được tham quan và học tập nhiều kinh nghiệm chăn nuôi trồng trọt, mình vui lắm.
Sau khi về Lào, mình sẽ áp dụng kinh nghiệm này để phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập cho gia đình.
Thực hiện hiệu quả mô hình kết nghĩa.
Cụm dân cư hai bên biên giới, năm 2009, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn và bản Thọng Pẹ, huyện Căm Cợt, tỉnh Pô Ly Khăm Xây, Lào đã tổ chức ký kết.
Qua đó hai bên thường xuyên qua lại thăm thân, giao lưu, học hỏi lẫn nhau trong phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, từng bước xóa bỏ các tập tục lạc hậu, mê tín dị đoan.
Đặc biệt, xã Sơn Kim 1 đã hướng dẫn, chia sẻ về khoa học kỹ thuật trong trồng trọt, chăn nuôi, hỗ trợ các giống cây, giống con để nâng cao thu nhập cho bà con dân bản. Thì bản sang.
Quảng Ninh còn gặp rất nhiều thách thức trên con đường phát triển. Tại hội thảo, nhiều ý kiến cho rằng với vị trí địa kinh tế, địa chính trị quan trọng bậc nhất ở phía Bắc, Quảng Ninh có lợi thế và đủ điều kiện để phát triển kinh tế, nhất là lĩnh vực du lịch, song cần xây dựng mối liên kết các tỉnh, thành phố để liên kết cùng phát triển. Tiếp theo chương trình.

quảng ninh có gặp rất nhiều thách thức trên con đường phát triển kinh tế địa chính trị quan trọng bậc nhất ở phía bắc quảng ninh có lợi thế và đủ điều kiện để phát triển kinh tế

Thưa quý vị và các bạn, ngày 18 tháng 4 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty Tisco.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc đối với 5 đối tượng.
Gồm Mai Văn Tinh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Đậu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Trần Trọng Mừng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Tisco.
Trần Văn Khâm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Tisco.
Ngô Sĩ Hán, nguyên Phó Tổng Giám đốc, trưởng Ban Quản lý Dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty Tisco.
Ngày 19 tháng 4 năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với các bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đối với các bị can.
Bảo đảm an toàn, đúng quy định pháp luật.
Quá trình khám xét và tiến hành thu giữ một số hồ sơ tài liệu quan trọng có liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Và xác minh thu hồi tài sản bị thiệt hại.
Thưa quý vị, ngày 19 tháng 4, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia do các đối tượng người Đài Loan Trung Quốc và người Việt Nam cầm đầu.
Thu giữ tổng cộng 1,1 tấn ma túy các loại.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 4, công an thành phố phát hiện ba xe ô tô.
Trong đó có một xe tải nhiều dấu hiệu nghi vấn trên địa bàn quận 5 nên tiến hành kiểm tra.
Khám xét xe tải, lực lượng chức năng phát hiện trên xe cất giấu 60 loa kéo tay.
Bên trong chứa 606 kg.
Túy loại metafetamin, cơ quan công an đã bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng nam người Đài Loan, Trung Quốc.
Và tiếp tục mở rộng điều tra đường dây này, bắt giữ thêm một đối tượng người Việt Nam.
Đồng thời thu hơn 500 kg ma túy nữa. Hiện chuyên án đang tiếp tục được mở rộng điều tra.
Còn tại Lào Cai, Công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 4 bánh heroin.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai bắt quả tang hai đối tượng.
Thảo Xeo Châu, sinh năm 1961, trú tại xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng.
Và đối tượng Sàng Xeo Lợi sinh năm 1993, trú tại xã Lùng Cải, huyện Bắc Hà.
Khi hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại xã Lùng Phình, huyện Bắc Hà.
Tang vật thu giữ gồm hai bánh heroin, hai xe mô tô và hai điện thoại di động.
Cùng với đó, công an huyện Bắc Hà cũng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng Xeo Vu.
Sinh năm 1997, trú tại xã Bảo Nhai, có hành vi tàng trữ trái phép.
Hai bánh heroin có trọng lượng 701,08 gram.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo pháp luật.
Những ngày qua, hàng loạt tiệm vàng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã rất lo lắng khi phát hiện.
Vàng mua của các khách là vàng giả, được mạ vàng hết sức tinh vi.
Mặc dù các chủ tiệm vàng này đã kiểm tra thủ công, tuy nhiên không dễ gì để có thể phát hiện được.
Nhiều nhất là các tiệm vàng ở xã Bình Hòa, huyện Bình Sơn.
Bị một số đối tượng lừa bán vàng giả.
Lực lượng công an điều tra, thông báo cho các cơ sở kinh doanh vàng bạc phòng ngừa.
Và nếu phát hiện thì phối hợp bắt giữ.
Căn cứ vào thủ đoạn, hình ảnh trích xuất từ camera, công an huyện Bình Sơn bắt cặp tình nhân Nguyễn Hữu Nghĩa.
Tuổi, ở thôn Diên Lộc, xã Bình Tân, huyện Bình Sơn và Nguyễn Thị Kim Nga, 38 tuổi.
Ở xã Mường Hong, huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Các đối tượng khai nhận lừa bán vàng giả cho 10 tiệm vàng.
Với tổng số vàng trên 10 lượng.
Thủ đoạn thường dùng của các đối tượng là sử dụng vàng giả, mạ vàng thật.
Có đóng logo số các hiệu vàng uy tín.
Vàng giả được làm tinh vi nên các chủ vàng không phát hiện.
Thời gian gần đây, tình trạng khai thác cát trên sông Đạo Hoai, một nhánh của sông Đồng Nai.
Đoạn giáp danh giữa tỉnh Đồng Nai và tỉnh Lâm Đồng diễn ra thường xuyên.
Điều này khiến cho nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp ven sông của người dân bị sạt lở nghiêm trọng.
Ảnh hưởng tới đời sống sản xuất của người dân địa phương.
Đây là những hình ảnh sạt lở đất vừa xảy ra do khai thác cát trên sông Đạ Huoai.
Một nhánh của sông Đồng Nai, đoạn thuộc ấp 3, xã Nam Cát Tiên, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Một khoảnh đất với chiều rộng 20 m, dài hơn 50 m đã sụp hoàn toàn xuống sông chỉ sau một đêm.
Trước thực trạng trên, người dân địa phương rất lo lắng việc sạt lở bờ sông ngày càng nghiêm trọng do khai thác cát vẫn diễn ra hàng ngày. Chúng tôi thấy máy đến đây khai thác cát là cũng không hiểu.
Được thì bao nhiêu lần gọi lên xã thì xã vẫn cho công an xuống, nhưng mà cứ xuống đến nơi thì tàu họ đã đây sang bên kia, thì người dân chúng tôi cũng chả biết làm gì được.
Theo phản ánh của một số hộ dân, các đối tượng khai thác cát rất manh động.
Khi người dân phản ánh về tình trạng khai thác cát sạt lở bờ sông bị một số người đe dọa.
Thậm chí là có trường hợp đã bị tấn công.
Ngoài ra gần đây, một số đối tượng tìm cách mua diện tích đất nông nghiệp của người dân ven sông.
Với giá 30 triệu đồng một hectare để thuận tiện khai thác.
Cái việc khai thác cát này là chúng tôi rất là hoang mang và lo lắng.
Chúng tôi bây giờ thì những người ở ngoài đã bị lở rồi.
Còn chúng tôi ở trong bây giờ họ có những người họ cũng đề cập đến cái chuyện là mua đất.
Nhiều cũng có mất hiện tại ở khu vực này.
Là đã có 4 hộ đã bán cho họ và để khai thác cát.
Cụ thể là họ nói rõ là họ mua để họ khai thác cát.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân về hình trạng khai thác cát gây sạt lở bờ sông.
Chính quyền địa phương lập đội phản ứng nhanh để phát hiện xử lý các vụ khai thác cát.
Tuy nhiên, khu vực này nằm giáp ranh giữa hai tỉnh Lâm Đồng và Đồng Nai.
Nên khi lực lượng chức năng Đồng Nai có mặt kiểm tra.
Các đối tượng bơm hút cát lại chạy về phía bờ tỉnh Lâm Đồng.
Bên Lâm Đồng, chủ ghe thì người ta đã cung cấp các giấy tờ đầy đủ.
Cho nên thì chúng tôi không có cơ sở tạm giữ lâu dài cũng như là vi phạm lập biên bản vi phạm hành chính.
Tuy nhiên thì nhằm để đảm bảo cho người dân và tránh cái tình trạng khai thác cát tràn lan.
Thì chúng tôi sẽ có cái văn bản gửi Ủy ban tỉnh.
Để Ủy ban tỉnh làm việc với tỉnh Lâm Đồng có cái hướng trong thời gian tới là cấm luôn việc khai thác cát trên sông Đạ Huoai.
Hiện người dân sống gần khu vực trên đang rất mong muốn các cơ quan liên quan của hai tỉnh Đồng Nai, Lâm Đồng.
Sớm vào cuộc để chấn chỉnh tình hình.
Bởi lẽ cứ để tình trạng khai thác cát diễn ra như hiện nay.
Nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp ven bờ tiếp tục bị sạt lở xuống sông là điều khó có thể tránh khỏi.
Trong phần tin quốc tế, Nga thông báo nội dung cuộc gặp thượng đỉnh sắp tới với Triều Tiên.
Tranh luận về việc phục hồi nhà thờ Đức Bà Paris.
Liên quan tới thông tin về cuộc gặp thượng đỉnh Nga-Triều Tiên sắp tới, Điện Kremlin thông báo hai bên dự kiến sẽ thảo luận về vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
điện kremlin thông báo hai bên dự kiến sẽ thảo luận về vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo triều tiên
Putin và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un sẽ thảo luận về các mối quan hệ song phương, vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên và hợp tác trong khu vực.
Tuy nhiên, thông báo của Điện Kremlin không tiết lộ thông tin về thời gian và địa điểm diễn ra cuộc gặp vì lý do an ninh, song khẳng định cuộc gặp sẽ diễn ra ở Nga.
Cùng ngày, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã gửi thư cho Tổng thống Putin, cam kết nỗ lực tăng cường quan hệ song phương.
Trước đó, hãng Kyodo của Nhật Bản đưa tin nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un sẽ thăm Nga trong 3 ngày, từ ngày 24 tháng 4 tới.
Các nguồn chính thức cũng cho biết nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un sẽ tới Nga bằng tàu hỏa và cuộc gặp thượng đỉnh sẽ diễn ra trên đảo Russky, ngoài khơi thành phố Vladivostok.
Ngày 19 tháng 4, Mỹ và Nhật Bản bắt đầu cuộc họp tại thủ đô Washington theo thể thức 2+2 giữa Ngoại trưởng và Bộ trưởng Quốc phòng hai nước.
Trọng tâm tập trung vào quan hệ song phương cũng như vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Vốn đang bị đình trệ trong thời gian qua.
Nhật Bản và Mỹ đã nhất trí tăng cường hợp tác trong lĩnh vực không gian vũ trụ, không gian mạng và tác chiến điện tử.
Phái đoàn hai nước đã thảo luận về các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc nhằm vào Triều Tiên.
Cũng như đồng ý tiếp tục kêu gọi Bình Nhưỡng đưa ra giải pháp cho vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc.
Cũng tại cuộc gặp, các quan chức của hai nước cũng cam kết tăng cường hợp tác theo hướng song phương và đa phương.
Nhằm thúc đẩy các hoạt động hàng hải tự do và mở rộng ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Cuộc đối thoại 2+2 lần này nằm trong loạt cuộc gặp quan trọng giữa giới chức hai nước.
Và diễn ra trước thềm chuyến thăm Mỹ của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vào tuần tới.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng sẽ có chuyến công du Nhật Bản trong tháng 5 tới.
Liên quan đến cuộc bầu cử tổng thống ở Ukraine, Mỹ và Liên minh châu Âu EU khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác với Ukraine dù kết quả sắp tới như thế nào.
Trong cuộc thảo luận với các nhà quan sát bầu cử tại thủ đô Kiev, đại sứ Mỹ tại Ukraine Marie Yovanovitch tuyên bố Washington sẽ tiếp tục làm việc với bất kỳ ứng cử viên nào mà người dân Ukraine lựa chọn làm tổng thống.
Trong khi đó, người đứng đầu phái đoàn EU tại Ukraine Hugo Mingarelli tuyên bố EU sẵn sàng thúc đẩy quan hệ đối tác với Kiev.
Ông nêu rõ EU sẽ tiếp tục hỗ trợ người dân Ukraine bất kể kết quả bầu cử như thế nào để thúc đẩy phát triển, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Ngày 31 tháng 3 vừa qua, Ukraine đã tiến hành bầu cử tổng thống. Dẫn đầu vòng 1 là ông Volodymyr Zelensky với 30,24% và Tổng thống Petro Poroshenko với 15,6%.
Do không ứng cử viên nào giành trên 50% số phiếu nên hai ứng cử viên này sẽ bước vào vòng 2, dự kiến diễn ra vào ngày 21 tháng 4 tới.
Việc tái thiết nhà thờ Đức Bà Paris sau vụ cháy vừa qua chắc chắn sẽ tiêu tốn một nguồn kinh phí khổng lồ.
Tuy nhiên, điều mà dư luận quan tâm.
Đó là sẽ mất bao lâu để phục hồi công trình nổi tiếng này và liệu nó có được phục hồi nguyên trạng như ban đầu hay không?
Sau vụ hỏa hoạn, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khẳng định sẽ phục dựng nhà thờ Đức Bà Paris đẹp hơn và cam kết tiến trình này được thực hiện trong vòng 5 năm.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng sẽ phải mất nhiều thời gian hơn thế để tái thiết công trình này.
Công tác sửa chữa chắc chắn sẽ mất không dưới 10 năm.
Có quá nhiều việc cần phải làm, từ việc bảo tồn những phần còn lại của công trình tới việc nghiên cứu dữ liệu lịch sử, phong cách kiến trúc, tìm kiếm vật liệu phù hợp.
Trong khi đó, với việc phần lớn mái vòm được xây dựng bằng khung gỗ sồi của nhà thờ Đức Bà bị hư hỏng nặng sau vụ hỏa hoạn.
Nhiều ý kiến cho rằng quá trình phục dựng gần trung thành với kiến trúc nguyên bản với việc sử dụng gỗ sồi như vật liệu chính.
Phương án này sau đó đã vấp phải một trở ngại lớn khi số lượng cây sồi tại Pháp đang có chiều hướng giảm mạnh trong vài thập kỷ trở lại đây.
Theo ước tính, sẽ phải mất từ 3 tới 5 khối gỗ sồi, tương đương khoảng 2.000 cây để có thể phục dựng phần tháp và trần bị phá hủy.
Bây giờ là thế kỷ 21, chúng ta có thể làm được nhiều thứ hiệu quả hơn với những vật liệu mới thay vì chặt hạ gỗ sồi để phục chế lại các thanh giằng cho mái nhà thờ như cách nhà thờ được xây dựng hồi thế kỷ 12.
Dù kết quả thế nào thì người dân Pháp cũng như cộng đồng quốc tế đều tin tưởng rằng nhà thờ Đức Bà Paris sẽ tiếp tục đứng vững và vẫn luôn là biểu tượng, trái tim của nước Pháp.
Tập đoàn Apple mới đây thông báo sẽ mở một phòng thí nghiệm mới để nghiên cứu quy trình tái chế điện thoại iPhone cũ nhằm cải thiện chuỗi cung ứng thiết bị điện tử, đồng thời góp phần bảo vệ môi trường.
Phòng thí nghiệm mới này được đặt tại thành phố Austin, bang Texas của nước Mỹ, có diện tích hơn 800 m.
Với nhiệm vụ nghiên cứu cải thiện phương pháp tái chế truyền thống, đồng thời đưa ra giải pháp cho những thách thức trong quá trình tái chế hiện nay.
Bên cạnh đó, Apple cũng cho biết sẽ tăng gấp 4 lần số cửa hàng có thể hỗ trợ khách hàng tháo rời các linh kiện trong điện thoại iPhone cũ bằng robot tái chế đặc biệt của hãng.
Hiện robot này có thể tháo rời 15 mẫu điện thoại iPhone khác nhau với tốc độ 200 chiếc một giờ và những linh kiện cũ sẽ được tái chế để đưa trở lại quá trình sản xuất.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.